Trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường. Sau khi nghe báo cáo về việc trang bị bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp, Phó Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức kết luận và chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế xây dựng kịch bản ứng phó khi có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.

Được biết, trong buổi tập huấn về công tác xử lý F0 trong nhà trường, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh chỉ rõ, khi phát hiện nghi ngờ, nhà trường sẽ thực hiện tầm soát, nếu phát hiện ca dương tính thì kích hoạt ngay quy trình xử lý F0, F1 trong nhà trường.
Còn về xác định F0, F1 thì lực lượng y tế sẽ hỗ trợ, lực lượng chuyên môn sẽ khẳng định.
Trách nhiệm của cơ sở giáo dục là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tầm soát những trường hợp nghi ngờ, trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cơ sở giáo dục phải kết nối ngay, phối hợp chặt với y tế phường, xã để được hỗ trợ, xác định chính xác trường hợp F0, F1 và xử lý từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, ông Trọng cho biết hiện các cơ sở giáo dục vận hành trở lại gần như toàn bộ quy mô.
Trong đó học sinh từ lớp 6 trở xuống chưa được tiêm vaccine, còn trẻ mầm non thì ăn, ngủ, sinh hoạt trong cùng một lớp, khó triển khai việc học sinh phải đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trường.
Do đó, theo ông Trọng, tình hình phòng chống dịch COVID-19 tại cơ sở giáo dục sẽ có những diễn biến phức tạp trong các ngày tiếp theo, nên nhà trường cần tăng cường và siết chặt công tác tổ chức.
Theo phản ánh của một số phụ huynh có con học tại quận Cầu Giấy, do lớp con học có F nên gia đình nào có nguyện vọng cho con học online thì đăng ký, ai đi học trực tiếp thì vẫn đến trường.
Do vậy, lo ngại khi con đi học lây F từ bạn, không ít phụ huynh dù mong muốn con được đến trường nhưng vẫn quyết định cho con học trực tuyến.
Cũng có phụ huynh cẩn thận mua kit test nhanh về nhà để kiểm tra cho con trước khi đến lớp.
Hà Nội thực hiện trên nguyên tắc, các trường học chỉ khi đảm bảo an toàn mới đón học sinh học trực tiếp, không vì một vài ca nhiễm mà đóng cửa toàn bộ trường học.
Trường hợp bất khả kháng, học sinh không thể đến trường học, các nhà trường đảm bảo đủ phương tiện, thiết bị dạy học để tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp trực tuyến, bảo đảm để học sinh không bị gián đoạn chương trình học tập.
Theo chuyên gia, trẻ đi học trở lại sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến, cha mẹ cần trang bị cho con các kỹ năng biết tự bảo vệ mình và xem đây là cơ hội để thích ứng với bối cảnh mới.
Để trẻ đi học được an toàn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng nhà trường phải có kế hoạch cụ thể ứng phó với dịch COVID-19, thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K của Bộ Y tế, vệ sinh trường học.
Có những biện pháp, kế hoạch ứng phó khi có trường hợp F, học tập trong điều kiện ứng phó linh hoạt, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Nhà trường không nên cho các lớp tiếp xúc với nhau, chỉ nên tương tác với học sinh và cô giáo trong lớp. Trẻ bị mắc COVID-19 lúc nào, chúng ta xử lý lúc đó.
Không nên cho cả trường nghỉ học khi phát hiện học sinh F0. Giáo viên, phụ huynh cần xác định đúng F0, F1 để cho trẻ nghỉ học không bị gián đoạn.
Các bậc cha mẹ phải chủ động khai báo nếu con có các biểu hiện ho, sốt, khó thở và cho con nghỉ học ở nhà nếu bị ốm hoặc có biểu hiện bệnh đường hô hấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga khuyến cáo.
Cũng theo chuyên gia y tế, khái niệm trường học an toàn không phải là zero covid mà phải xây dựng được kịch bản ứng phó, tổ chức được truy vết nhanh.
Khoanh vùng khi phát hiện f trong nhà trường để đảm bảo chống dịch an toàn.
Thưa quý vị, số trẻ em mắc COVID-19 đang gia tăng nhanh hơn bao giờ hết.
Đặc biệt, Hà Nam đã ghi nhận những hơn 2.000 ca F0 là trẻ em từ 0 đến 15 tuổi trong số 9.000 ca được phát hiện tại tỉnh này từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ngày 18 tháng 2, bác sĩ Trương Mạnh Sức.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết, sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần, số ca F0 trên địa bàn tỉnh Hà Nam tăng mạnh, mỗi ngày ghi nhận trên 200 F0.
Lũy kế từ khi xuất hiện ca bệnh, bệnh nhân 687.470 ở thôn Lê Lợi, xã Phủ Vân, thành phố Phủ Lý vào chiều 19 tháng 9 năm 2021 đến thời điểm hiện tại.
Hà Nam ghi nhận 9.036 ca mắc COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp mã.
Trong số đó có 2.098 trẻ em độ tuổi từ.

Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến nay, có đến 1.663 trẻ nhiễm bệnh, nhất là từ khi các trường học mở cửa trở lại.
Hiện số trẻ em đang điều trị và theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế, các khu thu dung bệnh nhân và tại nhà là 515 trẻ.
Riêng Bệnh viện Giã chiến số 1 của tỉnh Hà Nam đang điều trị cho 46 trẻ em độ tuổi từ.

Trong số này có bệnh nhi 17 ngày tuổi.
Có ngày chỉ riêng thành phố Phủ Lý cũng có tới gần 50 trẻ nhập viện.
Nhiều cháu còn nhỏ nên cha mẹ tỏ ra hết sức lo lắng.
Y bác sĩ trong bệnh viện dã chiến vừa làm công tác điều trị, vừa làm công tác tâm lý tư tưởng cho gia đình bệnh nhi.
Và rất mừng là đến nay, Bệnh viện Dã chiến số 1 Hà Nam chưa ghi nhận ca bệnh nào là trẻ em phải thở máy.
Việc điều trị cho trẻ bị mắc COVID-19 được tuân thủ theo đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Đa số các cháu khi có triệu chứng sổ mũi, ho được chỉ định dùng thuốc nhỏ mũi và hạ sốt, sau một ngày đã cơ bản giảm các triệu chứng rõ rệt.
Theo bác sĩ Trần Đức Lý, điều đáng lo nhất đối với trẻ em khi mắc COVID-19 là đối tượng béo phì hoặc đang được điều trị các bệnh về máu.
Khi trẻ chưa đủ điều kiện tiêm phòng vaccine phòng COVID-19, gia đình và nhà trường cần có biện pháp bảo vệ trẻ một cách tốt nhất để các cháu không bị nhiễm bệnh.
Tiếp tục với nguy cơ COVID-19 ở trẻ em, thưa quý vị.
Mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội đã ghi nhận một bệnh nhi từng là F0 mắc di chứng hậu COVID-19 vô cùng nguy hiểm.
Sau gần 2 tháng khỏi Covid, bé bị sốt cao trên 39 độ C kèm co giật, mắt phù nề và được các bác sĩ chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Sau một thời gian dài nhập viện điều trị và thật may mắn hiện bé đang dần hồi phục lại sức khỏe.
Vậy MIS-C là gì và phải làm sao để phòng ngừa hội chứng này ở trẻ? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi sau đây.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội, bệnh nhi là BH, nữ, 2 tuổi ở Thanh Hóa, đang được điều trị tình trạng di chứng hậu COVID-19 tại khoa điều trị tích cực nội khoa.
Trẻ nhập viện ngày 13 tháng 2 trong tình trạng khó thở, sốt cao liên tục, rét run, ho, chảy nước mũi, nôn, mắt phù nề, viêm kết mạc.
Trước đó, ngày 23 tháng 12 năm 2021, trẻ bị mắc COVID-19 nhưng chỉ húng hắng ho và khỏi bệnh sau 3 đến 4 ngày.
Ngày 7 tháng 2, gần 2 tháng sau khi khỏi COVID-19, trẻ sốt cao trên 39 độ kèm co giật.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR của bé H âm tính nhưng nồng độ kháng thể cao, tương đương sức miễn dịch của người tiêm vaccine hoặc F0 từng mắc bệnh, trong khi bé chưa tiêm vaccine.
Qua thăm khám, trẻ được chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C, tình trạng có thể gặp phải sau mắc COVID-19.
Bé nhanh chóng được điều trị tích cực theo phác đồ của Bộ Y tế, hiện sức khỏe em dần hồi phục.
Tính từ đầu tháng 2 đến nay, khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương liên tục tiếp nhận hơn 10 trẻ mắc di chứng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng, đặc biệt là hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Đa số trẻ bị nhập viện đều chưa được tiêm phòng COVID-19, trong đó có 2 bệnh nhi diễn biến rất nặng, phải thở máy, lọc máu, tiên lượng xấu.
Tiến sĩ bác sĩ Tạ Anh Tuấn, trưởng khoa điều trị tích cực nội khoa cho biết, viêm đa hệ thống MIS-C hậu COVID-19 thường xảy ra sau khi em bé bị mắc bệnh từ 2 đến 6 tuần.
Biểu hiện lâm sàng của trẻ là sốt cao liên tục, phát ban, rối loạn tiêu hóa, nếu nặng hơn có thể gặp các biến chứng tim mạch, sốc.
Theo bác sĩ Tạ Anh Tuấn, những trẻ có tiền sử đã mắc COVID-19 hoặc tiếp xúc F0 sống trong vùng dịch cần được theo dõi kỹ sau khi khỏi bệnh.
Các triệu chứng MIS-C bao gồm.
Trên 24 giờ, nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc, phù nề niêm mạc miệng, bàn tay, chân, rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy, có thể gặp dấu hiệu sốc, rối loạn đông máu, tổn thương thận cấp.
Bác sĩ Tuấn khuyến cáo dịch COVID-19 vẫn rất phức tạp, tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng do cả nước từng bước thực hiện cuộc sống bình thường mới.
Do đó, cách tốt nhất để phòng ngừa di chứng ở trẻ là ngăn trẻ mắc COVID-19.
Tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ theo khuyến cáo.
Hạn chế cho trẻ đến những nơi đông người.
Đeo khẩu trang cho trẻ.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc nước rửa tay.
Khuyến khích trẻ vận động, nghỉ ngơi hợp lý.
Và bổ sung dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Chúng ta không thể đảm bảo mọi trẻ mắc MIS-C đều có thể may mắn được điều trị khỏi như là bệnh nhi BH.
Vậy nên thưa quý vị, hãy cẩn trọng bảo vệ con trẻ ngay hôm nay.